Nắm rõ chiêu trò thủ đoạn của đối tượng, tổ công tác đặc biệt 8394 phường Phước Mỹ.
Đã tăng cường thời gian tuần tra công khai kết hợp mật phục trên tuyến biển.
Chỉ sau một tuần quyết liệt theo dõi, bám sát địa bàn, tổ công tác đã bắt quả tang 5 đối tượng trộm cắp.
Thu giữ nhiều tài sản có giá trị và khởi tố hình sự các đối tượng có liên quan.
Trong thời gian đến, lực lượng chức năng sẽ tiếp tục ra quân kiểm soát.
Đấu tranh phòng chống tội phạm trộm cắp cướp giật trên địa bàn.
Để Đà Nẵng thực sự trở thành điểm đến thân thiện, an toàn trong mắt du khách.
Du khách tăng đông thì chúng tôi tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát của cảnh sát giao thông trật tự.
Và công an các phường.
Chúng tôi có chủ trương rằng là trong giờ làm việc thì các lực lượng này được nghỉ.
Và chỉ tập trung làm việc trong giờ, ngoài giờ.
Tức là từ cái cao điểm là 5 đến 7 giờ sáng và buổi chiều là từ 6 giờ chiều đến 21 giờ.
Chúng tôi tập trung.
Lực lượng như vậy vừa kiểm soát giao thông, vừa tăng cường các lực lượng để nhằm tránh các hoạt động.
Trộm cắp móc túi của các đối tượng này đối với du khách.
Từ những vụ việc trên, người dân và du khách đến tham quan và nghỉ dưỡng tại bãi biển trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cần tuân thủ theo các quy định về an toàn, đồng thời cần nâng cao cảnh giác để bảo vệ tài sản cho bản thân.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin.
Sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, sáng nay ngày 2 tháng 7, phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xử vụ sai phạm xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, gây thất thoát hơn 8.800 tỷ đồng.
Tiếp tục tranh tụng sau 2 ngày tạm nghỉ, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.

Phạt mức án chung thân đối với bị cáo Trần Phương Bình, nguyên tổng giám đốc.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Chủ tịch Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Đông Á.
Theo công tố, trong vụ án này, ông Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc Ngân hàng Đông Á.
Có vai trò chủ mưu cầm đầu.
Từ năm 2007 đến năm 2013, ông Bình đã chỉ đạo các thuộc cấp phê duyệt hồ sơ vay khống.
Cho nhóm bốn khách hàng, gây thiệt hại lần lượt hơn 3.326 tỷ đồng, 393 tỷ đồng, 1.010 tỷ đồng và 3.949 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Bình còn lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt của Ngân hàng Đông Á 75,6 tỷ đồng để dùng cá nhân.
Sai phạm của các bị cáo trong vụ án theo Viện Kiểm sát là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng Ngân hàng Đông Á.
Lỗ lũy kế hơn 31.000 tỷ đồng, vốn chủ sở hữu bị âm 25.000 tỷ đồng và tổng tài sản thực của ngân hàng chỉ còn 47.000 tỷ đồng.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Bình mức án tù chung thân cho hai tội danh.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động tín dụng.
Các bị cáo còn lại được xác định là đồng phạm giúp sức cho ông Bình.
Viện kiểm sát đề nghị xử phạt mức án từ 2 đến 20 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc ông Bình bồi thường 75,6 tỷ đồng chiếm đoạt của Ngân hàng Đông Á.
Và 3.439 tỷ đồng trong việc cho nhóm Hiệp Phú Gia và TTC vay.
Dành quyền khởi kiện cho ông Bình đối với các khách hàng đã vay tiền.
Viện kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử buộc những bị cáo còn lại và những người liên quan.
Đã vay tiền trái quy định phải có trách nhiệm liên đới bồi thường số tiền thiệt hại.
Sáng ngày 2 tháng 7, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố quyết định thành lập.
Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tuần Hoàn.
Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tuần Hoàn được thành lập nhằm góp phần thúc đẩy sự phát triển của đất nước.
Từ nền kinh tế tuyến tính sang nền kinh tế tuần hoàn.
Đây cũng là viện đầu tiên của Việt Nam về lĩnh vực này.
Xác định tầm nhìn trở thành trung tâm hàng đầu của Việt Nam và khu vực về kinh tế tuần hoàn.
Trên cơ sở thành trung tâm nghiên cứu phát triển mô hình kinh tế tuần hoàn phù hợp với điều kiện Việt Nam.
Đề xuất chính sách trong ứng dụng và phát triển mô hình kinh tế tuần hoàn cho các bên liên quan.
Viện sẽ cung cấp kiến thức và giải pháp về khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo phục vụ cho việc phát triển kinh tế tuần hoàn.
Trong nước và khu vực, là trung tâm chuyển giao công nghệ, tư vấn giải pháp và chính sách về phát triển bền vững.
Cho chính phủ, doanh nghiệp, cộng đồng địa phương và trung tâm kết nối doanh nghiệp nhà nước đại học.
Liên kết lợi ích nhu cầu giữa các bên có liên quan để hướng về mục tiêu phát triển bền vững.
Thông qua Viện Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tuần hoàn, Đại học Quốc gia Tp hcm cũng đặt mục tiêu đóng góp.
Kết nối nền kinh tế tuần hoàn giữa thế giới và Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Dương Anh Đức nhấn mạnh.
Thời gian qua, Đại học Quốc gia Tp Hcm đã có nhiều sáng kiến, có nhiều đóng góp cho sự phát triển của Tp Hcm.
Viện ra đời cũng là cơ hội để Đại học Quốc gia Tp Hcm tham gia sâu quá trình phát triển kinh tế tuần hoàn.
Tại tp hcm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Dương Anh Đức cũng mong muốn.
Viện sẽ là nơi quy tụ các chuyên gia hàng đầu, trong đó có lĩnh vực công nghệ cao.
Để viện hoàn thành tốt sứ mệnh của mình, đóng góp cho sự phát triển đất nước.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh. Tại buổi lễ, Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tuần hoàn.
Đã ký kết hợp tác với 5 đơn vị doanh nghiệp, viện nghiên cứu.
Nhằm góp phần phục hồi nền kinh tế sau dịch Covid-19, đồng thời hưởng ứng cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam. Sáng nay ngày 2 tháng 7.
Chương trình kích cầu tiêu dùng năm 2020 với số lượng trên 700 gian hàng.
Doanh nghiệp tham gia đến từ 63 tỉnh thành trên cả nước.
Đã chính thức khai mạc tại khu vui chơi ẩm thực mua sắm nông sản.
Đặc sản Việt Terazon, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy mô 500 gian hàng, chương trình được phân bổ thành hai khu chính.
Khu gian hàng doanh nghiệp tp hcm sẽ trưng bày sản phẩm chủ lực.
Sản phẩm bình ổn thị trường, sản phẩm của doanh nghiệp uy tín của các hội ngành nghề thành phố.
Và khu vực gian hàng địa phương, trưng bày đặc sản vùng miền, sản phẩm công nghiệp tiêu dùng.
Hàng nông sản thực phẩm đạt chuẩn an toàn, các sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu của địa phương.
Để đẩy mạnh tiêu thụ hàng hóa, chương trình kích cầu tiêu dùng năm hai nghìn.
Còn triển khai nhiều hoạt động khuyến mại giảm giá.
Doanh nghiệp tham gia được tổ chức khuyến mại tập trung.
Giá trị khuyến mại được vượt mức 50% giá trị hàng hóa trong thời gian tham gia chương trình.
Ngoài ra, ban tổ chức còn triển khai thường xuyên các hoạt động triển lãm giới thiệu.
và bán các sản phẩm chủ lực, sản phẩm tiềm năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Sản phẩm đặc sản đặc trưng các tỉnh thành và sản phẩm có tiềm năng xuất khẩu trên cả nước.
Chương trình kích cầu tiêu dùng do Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Sở Công Thương thành phố tổ chức sẽ kéo dài từ nay đến hết ngày 5 tháng 7.
Những ngày vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh đã đón nhiều đợt mưa lớn.
Đây cũng là thời điểm nhiều khu vực trên địa bàn thành phố xuất hiện nhiều kiến ba khoang.
Và theo thống kê của Bệnh viện Da Liễu Thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày, trung bình bệnh viện tiếp nhận từ 80 đến 100 trường hợp bị viêm da tiếp xúc do kiến ba khoang gây ra.
Kiến ba khoang được ghi nhận xuất hiện nhiều vào đầu mùa mưa.
Khi thời tiết có độ ẩm cao thuận lợi cho côn trùng phát triển.
Đặc biệt, loại kiến này xuất hiện nhiều ở các khu chung cư cao tầng. Bệnh.
Nhân đến khám tại bệnh viện Gia Liễu đều có chung triệu chứng.
Mảng hồng ban trên da kéo dài thành vệt gây đau rát, phù nền, có mụn nước hoặc mụn mủ.
Cái tình trạng viêm da tiếp xúc dị ứng do côn trùng, do kiến ba khoang đốt thì thường.
Nếu như mà mình không có những cái tác động khác thì nó chỉ khu trú tại chỗ thôi.
Tuy nhiên nếu như mà mình không để ý, không cẩn thận, mình có thể làm cho cái vết thương nó lan rộng ra thêm.
Và khi cái vết thương mà nó càng lan rộng ra thêm.
Thì làm cho cái hàng rào bảo vệ da của những cái vị trí mà bị tổn thương như vậy.
Nó rất là hàng rào bảo vệ da nó bị tổn thương nên nó rất là dễ tạo điều kiện thuận lợi.
Cho vi khuẩn nó xâm nhập, nó phát triển thêm và gây ra tình trạng nhiễm trùng.
Một số người mà người ta có cơ địa đặc biệt mà nhạy cảm thì chỉ cần với một cái liều.
Hoặc là một cái lượng chất dị ứng kích ứng rất là nhỏ thôi.
Nó cũng đủ để gây ra những cái phản ứng rất là nặng toàn thân.
Vết thương do dịch nhầy từ kiến ba khoang có thể biến chứng khi lan rộng làm tổn thương da, nhiễm trùng.
Thậm chí có thể gây kích ứng toàn thân.
Để xử trí khi bị kiến ba khoang đốt, người dân cần chú ý không chà sát gây tổn thương lan rộng.
Không sờ vào vết thương hoặc nặn các mụn nước, mụn mủ.
Để tránh cho cái tổn thương nó lan rộng thêm, đó là chúng ta không có rờ đụng vào những vị trí khác.
Thứ hai nữa là thường những cái phản ứng ở trên cơ thể.
Ví dụ như là những cái tổn thương mà của viêm da tiếp xúc dị ứng như vậy.
Có mụn mủ nhỏ trên bề mặt nhưng thường những cái mụn mủ đó nó là vô trùng, nó là cái phản ứng của cơ thể thôi.
Nên mình không có ráng rờ hoặc là mình không có ráng nặn những cái mụn mủ đó ra.
Bởi vì khi mà vết thương nó hở thì nó sẽ dễ bị nhiễm trùng nhiều hơn.
Các bác sĩ cũng khuyến cáo việc tự ý mua và sử dụng thuốc điều trị theo hướng zona.
Tức dời leo hoặc bôi các thuốc màu, lá cây hoặc các biện pháp dân gian khác.
Cũng làm cho vết thương lở loét lan rộng, thậm chí nhiễm trùng.
Trong mùa mưa bão.
Để đảm bảo tốt tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đặc biệt là tại các bến đò ngang.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã tăng cường công tác kiểm tra, xử lý.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật đến từng người dân trên địa bàn.
Tuyến kênh sáng Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Đoạn qua địa phận tỉnh Bạc Liêu có chiều dài gần 50 km.
Tuyến kênh này tập trung đông đúc dân cư sinh sống.
Cùng với đó là nhiều trường học, chợ nằm dọc theo tuyến kênh.
Trên toàn tuyến có hơn 30 bến đò ngang đang hoạt động.
Với hàng ngàn hành khách qua lại mỗi ngày.
Thực tế hiện nay, còn một số bến đò ngang vẫn chưa chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước.
Trong đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó, sự chủ quan lơ là của người dân khi qua lại.
Cũng là một trong những nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Nhất là trong mùa mưa bão.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân khi qua lại.
Trên các bến đò ngang trên tuyến kênh này.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
Đối với các bến đò ngang hoạt động không đảm bảo tiêu chuẩn.
Chất lượng về an toàn kỹ thuật, các phương tiện quá thời hạn đăng ký, đăng kiểm.
Đặc biệt là kiên quyết xử lý và đình chỉ hoạt động đối với các phương tiện không có giấy phép.
Người điều khiển không có chứng chỉ hành nghề.
Vi phạm các quy định về chở hành khách quá số người quy định.
Đối với các bến đò gần các trường học.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu cũng chủ động phối hợp với nhà trường.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền việc chấp hành luật an toàn giao thông đến từng em học sinh.
Thường xuyên tổ chức phát tờ rơi tuyên truyền nhắc nhở các chủ bến đò ngang.
Người tham gia giao thông chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa. Thì bến đò tôi ở đây thì cũng phao bậy này kia tôi cũng trang bị đầy đủ, cũng nhắc nhở mấy người đi đường qua đò đó chứ không có em xin chứ nhiều anh cắt mà anh phòng giao thông á thủy cũng ba nhắc nhở thường tôi cũng chấp hành tốt. Tăng cường công tác tuyên truyền cho chủ bến đò, người đưa đò và những người đi trên phương tiện đò ngang, đặc biệt.
Cái thứ nhất là các pano, cái thứ hai là tuyên truyền trực tiếp cho người dân về luật giao thông đường thủy nội địa.
Cái thứ ba là phát tờ rơi, phát tờ rơi cho các em rồi những người dân về đọc để nhớ, để hiểu, để chấp hành tốt luật lệ an toàn giao thông đường thủy.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng của mình cũng như hạn chế tối đa nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Tại các bến đò ngang trong mùa mưa bão, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng công an.
Các chủ bến đò ngang và người tham gia giao thông đường thủy cần nêu cao ý thức chấp hành nghiêm các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.